Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của dải mây rông có trục qua Bắc Bộ.
Nên đêm nay và ngày mai mưa tiếp tục diễn ra diện rộng.
Cục bộ có mưa rất to, với lượng mưa là từ 50 đến 120 mm.
Người dân cần đề phòng nguy cơ cao xảy ra ngập úng ở vùng trũng thấp.
Và lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Do trời khá là nhiều mây và có mưa nên thời tiết dễ chịu.
Về đêm và sáng, nhiệt độ phổ biến là từ 23 đến 26 độ.
Ở vùng núi cao là dưới 20 độ.
Với nhiệt độ cao nhất trưa chiều mai phổ biến là từ 28 đến 31 độ.
Với miền Trung, giải mây rông gây mưa nhiều nơi ở các tỉnh phía Bắc.
Như Thanh Hóa, Nghệ An.
Còn từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận trời có nắng, mưa rải rác về chiều.
Mặc dù không có mưa lớn như khu vực Bắc Bộ.
Nhưng cục bộ thì có thể xảy ra mưa rông mạnh.
Trong cơn dông tiềm mẩn nguy cơ về lốc sét cũng như là gió giật mạnh.
Với nhiệt độ tại đây phổ biến là ở dưới mức 34 độ.
Chỉ một vài nơi còn cao hơn, tập trung từ Quảng Ngãi.
Đến Ninh Thuận.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng chủ yếu.
Của đới gió Tây Nam có cường độ ở mức trung bình.
Do vậy ban ngày hầu hết các nơi trời có nắng đan xen.
Giữa những khoảng nhiều mây.
Về chiều và tối thì xuất hiện mưa rào và rông.
Trong cơn dông có thể xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ về trưa chiều dao động trong khoảng là từ 27 đến 30 độ.
Tại Tây Nguyên và từ 30 đến 33 độ tại khu vực Nam Bộ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Trên hầu khắp khu vực Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển Hoàng Sa và Trường Sa.
Gió thịnh hành theo hướng Tây Nam.
Với cường độ phổ biến ở mức cấp trung bình.
Lưu ý tại đây có mưa rào và dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Cũng như là gió giật mạnh.
Gây nguy hiểm cho tàu thuyền hoạt động trên khu vực.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở dưới mức là 31 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Trời nhiều mây, có mưa vừa đến mưa to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Cũng như là gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 24 đến 31 độ.